Kính thưa quý vị, sau 5 ngày triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho 10 nhóm đối tượng ưu tiên.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm cho hơn 400.000 người.
Và thông tin trên được Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm chia sẻ tại cuộc họp báo công bố thông tin tiến độ tiêm vaccine COVID-19 trưa nay.
Theo lãnh đạo Sở Y tế, chiều 21 tháng 6, Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu khởi động tiêm vaccine cộng đồng ở nhiều điểm tiêm.
Vào ngày đầu tiên tiêm chủng nên còn nhiều thiếu sót.
Sự phối hợp giữa các đơn vị tiêm và người tiêm chưa ăn khớp nên số lượng người được tiêm chưa đủ theo dự kiến.
Các ngày sau, cụ thể ngày 23 tháng 6, thành phố đã tiêm cho hơn 122.000 người.
Ngày 24 tháng 6 tăng lên hơn 172 người.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, thành phố đã tiêm vaccine covid mười chín cho hơn 400.000 người, được hơn 1 phần 2 tiến độ.
Đây là bài toán được đánh giá là không đơn giản so với nguồn lực thành phố. Lần này chúng ta tiêm 800.000 cùng với những lần trước thì thành phố Hồ Chí Minh là 1 triệu liều, gần 1 triệu liều. Thì chúng ta cần cho thành phố Hồ Chí Minh 10 triệu người, tức là.
lần này chúng ta tiêm tám trăm linh cùng với những lần trước thì tp hcm gần một triệu liều

Từ bài học của chiến dịch tiêm chủng lần này, ngành y tế thành phố đã có chiến lược phù hợp hơn.
Đối với 14 đợt tiêm sắp tới.
Trong đó đặc biệt chú trọng vào các đơn vị hồi sức cấp cứu, không để tai biến không mong muốn.
Mà không xử lý kịp thời.
Bất kỳ vaccine nào cũng có phản ứng phụ, tùy theo cơ địa có thể xảy ra sốc phản vệ nặng.
Nếu hồi sức cấp cứu nhanh thì có thể vượt qua.
Chính vì vậy, qua đợt này, thành phố sẽ tập trung hơn nữa vào đội ngũ tiêm chủng tinh nhuệ.
Để đảm bảo hạn chế thấp nhất các phản ứng phụ và triển khai chiến dịch hoàn hảo trong thời gian tới.
Đối với việc điều trị bệnh nhân covid mười chín, hiện nay thành phố đã chủ động phân tầng để đảm bảo điều trị.
Và có kịch bản hơn 5 giường, 10 giường trong các tình huống khẩn cấp.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tp hcm, trong ngày hôm nay và ngày mai.
Thành phố cơ bản hoàn thành 800.000 liều theo chỉ tiêu được đặt ra và vào cuối năm nay sẽ đạt 15 triệu liều vaccine.
Các đợt tiêm tiếp theo sẽ có quy mô lớn hơn đợt tiêm này.
Chính vì vậy, ngành y tế thành phố kêu gọi ý thức của người dân khi đến tiêm vaccine.
Vì trước sau gì cũng được tiêm nên cần yên tâm bình tĩnh thực hiện đúng giãn cách và chấp hành theo sự điều phối.